Nhân dịp kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam ngày 27 tháng 2, mời quý vị và các bạn cùng đến với những hình ảnh về người bác sĩ quân y.
Vị đại tá của Quân đội Nhân dân Việt Nam đã có hơn nửa đời người cống hiến cho nền y học nước nhà.
Góp phần đào tạo nên bao thế hệ bác sĩ quân y, phục vụ công tác chăm sóc sức khỏe cho quân đội và nhân dân Việt Nam.
Đại tá, Phó giáo sư, tiến sĩ Nguyễn Minh Hiện, người đã có hơn 40 năm công tác trong ngành y.
Ngoài vai trò là chủ nhiệm khoa đột quỵ não, Bệnh viện Quân y 103, ông còn là giảng viên tại Học viện Quân y.
Tham gia giảng dạy và đào tạo bao nhiêu thế hệ sinh viên quân y trở thành những bác sĩ áo lính.
Phục vụ công tác khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe cho quân đội và nhân dân Việt Nam.
Với đại tá, được công hiến cho nền y học nước nhà, nhất là làm một người lính khoác áo blue trắng.
Đối với ông là vinh dự to lớn và rất đáng tự hào.
Ở nơi biên giới hải đảo xa xôi, thường ở nơi rừng núi.
Và khi có Tết xảy ra thì người lính chúng tôi là cơ động. Khi tổ chức cần.
Khi quân đội cần, có thể đi bất cứ nơi nào để bảo vệ giang sơn đất nước của Tổ quốc Việt Nam.
Là một người thầy tận tụy, hết lòng giảng dạy, truyền đạt kiến thức cho học trò.
Thế nhưng Đại tá, Phó giáo sư, Tiến sĩ Nguyễn Minh Hiện vẫn luôn nghiêm khắc.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống kỷ cương khi góp phần đào tạo sinh viên quân y.
Ông tâm niệm khi đã xác định theo học ngành quân y.
Là phải xác định rõ mục tiêu, chí hướng, những điều mình sẽ học.
Sẽ làm và phấn đấu như thế nào để xứng đáng trở thành người thầy thuốc áo lính.
Muốn đào tạo trở thành các bác sĩ quân y tốt.
Thì ngoài cái yêu thích ngành nghề, yêu quân đội ra.
Thì phải có tinh thần học tập cần cù sáng tạo.
Với sự giúp đỡ của các thầy, các cô và cán bộ quản lý.
Tôi tin chắc rằng các em sẽ trở thành những sĩ quan.
Những bác sĩ quân y mặc áo lính.
Để phục vụ tốt cho công tác sức khỏe của bộ đội cũng như nhân dân.
Bản lĩnh, kiên cường, giỏi chuyên môn, luôn tuân thủ quy định trong đội ngũ.
Dù là thời bình hay thời chiến, dù công tác ở bất cứ nơi đâu.
Đã là người chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Người thầy thuốc áo lính thì phải luôn trong tư thế sẵn sàng.
Làm tốt vai trò, nhiệm vụ của Đảng và nhân dân giao phó.